Chiều qua tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức kỷ niệm 5 năm ngày thành lập và đi vào hoạt động.
Tháng 4 năm 2014, 25 tháng 4 năm 2019.
Dự lễ kỷ niệm có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thượng tướng, Phó Giáo sư, Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo buổi lễ. Cùng dự có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và Bộ Công an.
Qua 5 năm xây dựng và trưởng thành, học viện đã xây dựng được một đội ngũ giáo viên.
Cán bộ quản lý giáo dục có uy tín phẩm chất, ngang tầm nhiệm vụ với một giáo sư, 9 phó giáo sư.
Tiến sĩ và 133 thạc sĩ.
Ngoài ra, học viện cũng đã nhận được sự quan tâm và tham gia thỉnh giảng thường.
Xuyên của nhiều nhà lãnh đạo, quản lý, nhà khoa học là những chuyên gia đầu ngành có uy tín về lý luận chính trị.
Kết quả, sau 5 năm hoạt động, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tuyển sinh đào tạo được hơn 1.000 học viên chính quy hệ tập trung.
Đáp ứng nhu cầu và nhiệm vụ tại các địa bàn cơ sở.
Ngoài ra, học viện cũng góp phần đào tạo nâng cao trình độ lý luận chính trị cho hàng nghìn học viên là lãnh đạo chỉ huy trong công an nhân dân.
Đồng thời hoàn thành hệ thống giáo trình, tài liệu.
Phục vụ đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Đặc biệt từ năm 2018, Học viện Chính trị Công an Nhân dân chính thức được Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giao tổ chức đào tạo trình độ thạc sĩ chính trị các ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương và chúc mừng những thành tích của Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong 5 năm qua.
Thứ trưởng nêu rõ, trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh cả về chính trị, tổ chức, tư tưởng và đạo đức.
Công tác đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị luôn được lãnh đạo bộ xác định là nhiệm vụ chính trị vừa cấp bách, trực tiếp, thường xuyên.
Vừa chiến lược lâu dài của toàn lực lượng. Trong đó, Học viện Chính trị Công an Nhân dân là nòng cốt. Bây giờ trên cơ sở nữa thì các đồng chí nên trong một cái xã hội công nghệ số như này thì bây giờ chính trị là phải hết sức chú ý, dạy như thế nào, học như thế nào để mà đảm bảo được ra để chúng ta thích ứng ngay được những cái công việc đặt ra.
Cái thứ ba nữa là bây giờ một cái phối hợp chặt chẽ với yêu cầu địa phương. Đấy, giữa cái hàm cung cầu. Đấy, cung thì như thế nhưng cầu ở địa phương theo người ta cần những cái gì, mình dạy cái gì, cái đó hết sức quan trọng. Thì các đồng chí nên thường xuyên kết nối. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị học viện tiếp tục dành sự quan tâm nhiều hơn nữa.
Đến xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Thường xuyên làm tốt công tác trao đổi giảng viên, giảng dạy lý luận chính trị giữa các học viện, trường Công an Nhân dân.
Quan tâm xây dựng đội ngũ giảng viên thỉnh giảng ngoài công an nhân dân.
Tiếp tục phát huy vai trò trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị công an nhân dân.
Làm tốt công tác tham mưu, tư vấn với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Học viện cần chủ động nghiên cứu, tổng kết, tham mưu, đề xuất các luận cứ khoa học thực tiễn.
Phục vụ việc hoạch định chủ trương, biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng.
Cũng như phục vụ xây dựng các văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ.
Văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.